các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Xuất hiện trong ngày hôm nay, từ ngày mai mưa hết, Nam Bộ và Tây Nguyên trời sẽ có nắng trở lại. Trên biển, đáng lưu ý nhất vẫn là hiện tượng sương mù nhẹ ở khu vực Vịnh Bắc Bộ sẽ khiến cho tầm nhìn xa bị giảm xuống dưới 1 km trong sương mù, gây khó khăn cho việc di chuyển của tàu thuyền trên vịnh trong khoảng thời
xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo